Mới đây vào chiều ngày 21 tháng 12, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Kon Tum nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2000.
Phát biểu tại buổi đến thăm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Đã gửi lời chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Kon Tum cùng các linh mục và đồng bào Công giáo toàn tỉnh.
Đón một mùa Giáng sinh ấm áp, an lành, hạnh phúc.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn với phương châm kính Chúa yêu nước.
Giám mục cùng các vị chức sắc và cộng đồng Công giáo tiếp tục đồng hành cùng chính quyền địa phương.
Các tôn giáo khác và các tầng lớp nhân dân tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, ổn định chính trị, giữ vững quốc phòng, an ninh.
Chiều qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai công tác năm 2023.
Báo cáo tại hội nghị chỉ rõ, trong bối cảnh nền kinh tế phục hồi phát triển tích cực.
Song tình hình vi phạm, tội phạm tham nhũng, kinh tế buôn lậu vẫn diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã bám sát chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực, chỉ đạo của Bộ Công an.
Cụ thể hóa thành các chương trình, kế hoạch, nhiệm vụ, đề ra chỉ tiêu, lộ trình, triển khai thực hiện một cách khoa học hiệu quả.
Góp phần bảo đảm hiệu quả an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội, phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thẳng thắn chỉ ra một số vấn đề còn tồn tại, thảo luận và chia sẻ các kinh nghiệm hay.
Từ đó đề ra các giải pháp khắc phục, đồng thời đưa ra một số kiến nghị về giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm trong năm.
2023. Cũng tại hội nghị, ban tổ chức đã trao tặng các bằng khen, giấy khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong các mặt công tác năm.
Cũng trong ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi.
Sáng tạo khoa học và công nghệ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cuộc thi sáng tạo khoa học và công nghệ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được Bộ Công an phát động vào ngày 22 tháng.
4 năm 2021.
Sau khi phát động, cuộc thi năm nay đã thu hút sự quan tâm tham dự của các đơn vị thuộc nhiều ngành, lĩnh vực khác nhau như Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, các trường đại học, các doanh nghiệp tư nhân.
Điều này cho thấy sự quan tâm của xã hội đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói chung và đối với cuộc thi nói riêng đang có những tiến triển rõ rệt.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao giải cho 10 sản phẩm có số điểm cao nhất, gồm một giải nhất thuộc về sản phẩm phương tiện bay không người lái chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, 2 giải nhì, 3 giải ba và 4 giải khuyến khích cho các sản phẩm xuất sắc khác.